Tối nay 24 tháng 3 thì số người mắc Covid-19 ở Việt Nam là 134 ca sau khi Bộ Y tế cùng lúc công bố 11 ca mới.
Trong đó thì 4 ca bệnh ở thành phố Hồ Chí Minh đều có liên quan đến quán bar Buddha, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Ca bệnh 124, bệnh nhân nam 52 tuổi, quốc tịch Brazil, trú tại quận 2, tp Hcm.
Bệnh nhân làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn giày Gia Định.
Có hai chi nhánh tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai và quận 2, tp hcm.
Ngày 14 tháng 3, bệnh nhân có đến quán bar Buddha.
Ca bệnh 125, bệnh nhân nữ, quốc tịch Nam Phi, 22 tuổi, trú tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, nghề nghiệp chuyên gia.
Ngày 14 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân đến quán bar Buddha quận 2, nơi đến của các ca bệnh số 91, 97 và.
Ca bệnh 126, bệnh nhân nam quốc tịch Nam Phi, 28 tuổi, trú tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, nghề nghiệp giáo viên.
Bệnh nhân là bạn với bệnh nhân 125.
Ngày 14 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân này cũng đến quán bar trên.
Ca bệnh 127, nam giới, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, 23 tuổi, trú tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh, nghề nghiệp nhân viên phục vụ bàn theo ca từ 21 giờ đến 4 giờ sáng tại quán bar Buddha, quận 2.
Ca bệnh 128, bệnh nhân nam 20 tuổi, địa chỉ ở Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Bệnh nhân là du học sinh Anh nhập cảnh về Nội Bài.
Ngày 20 tháng 3 năm 2020 trên chuyến bay VN 054.
Ca bệnh 129.
Bệnh nhân nam 20 tuổi, địa chỉ ở Nghĩa Tân, Hà Nội.
Bệnh nhân là du học sinh tại Anh nhập cảnh về Nội Bài.
Ngày 20 tháng 3 năm 2020 trên chuyến bay VN.
Ca bệnh 130, bệnh nhân nam 30 tuổi, địa chỉ ở quận Bình Chánh, tp Hcm.
Bệnh nhân là du khách từ Tây Ban Nha quá cảnh tại Nga và nhập cảnh về Nội Bài.
Ngày 22 tháng 3 năm 2020 trên chuyến bay su.
Bệnh nhân 131, bệnh nhân nam, 23 tuổi, địa chỉ ở quận Bình Chánh, tp Hcm.
Bệnh nhân là du khách từ Tây Ban Nha quá cảnh tại Nga và nhập cảnh về Nội Bài.
Ngày 22 tháng 3 năm 2020 trên chuyến bay SU 29.
Bệnh nhân 132, bệnh nhân nữ 25 tuổi, địa chỉ ở quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Bệnh nhân là du khách từ Tây Ban Nha quá cảnh tại Nga và nhập cảnh về Nội Bài.
Ngày 22 tháng 3 năm 2020 trên chuyến bay SU.
Bệnh nhân 133, bệnh nhân nữ 66 tuổi, địa chỉ ở Tân Phong, Lai Châu.
Bệnh nhân trong tháng 3 có đến bệnh viện Bạch Mai điều trị.
Ca bệnh 134, bệnh nhân nam 10 tuổi, địa chỉ ở Thạch Thất, Hà Nội.
Bệnh nhân là du khách từ nước ngoài nhập cảnh về Nội Bài.
Ngày 18 tháng 3 năm 2020 trên chuyến bay SU.
Trong số 134 ca bệnh mắc covid 19 thì đã có 17 trường hợp được điều trị khỏi.
Nhiều bệnh nhân thì có xét nghiệm âm tính từ 1 cho tới 3 lần.
Trong số 17 trường hợp đã khỏi bệnh, có 16 trường hợp đã ra viện.
Một trường hợp là bệnh nhân thứ 18 đã 3 lần xét nghiệm âm tính.
Không còn ho sốt, hoàn toàn khỏe mạnh và đã được chuyển về Bệnh viện Đa khoa Ninh Bình.
Sang Bệnh viện Đa khoa Thái Bình theo dõi sức khỏe.
Các bệnh nhân còn lại đang được điều trị cách ly tại 15 cơ sở y tế trên cả nước.
Hiện 14 trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính từ 1 cho tới 3 lần.
Trong đó bệnh nhân số 21 đã lần đầu xét nghiệm âm tính.
Đại diện Bộ Y tế cho biết ngoài hai bệnh nhân mắc covid 19 diễn biến nặng.
Gồm 5 bệnh nhân người Anh 69 tuổi, bệnh nhân nữ người Việt 64 tuổi.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương còn có thêm nam bệnh nhân 54 tuổi.
Diễn biến nặng phải thở máy, ngoài ra có thêm 7 bệnh nhân có diễn biến nặng.
Ngày hôm nay thì Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đã hỗ trợ 16 công dân trở về nước.
Trong bối cảnh tất cả các hãng hàng không ngừng bay thương mại tuyến từ Bangkok, Việt Nam.
Tính đến chiều ngày 24 tháng 3 thì còn nhiều người mang quốc tịch Việt Nam mắc kẹt.
Trong 2 ngày vừa qua tại sân bay quốc tế Suvarnabhumi ở Bangkok, Thái Lan.
Trong đó thì đa số là du học sinh, khách du lịch và người lao động Việt Nam.
Tại Thái Lan và một số nước khác. Trước thực trạng đó thì Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Thái Lan đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan có liên quan trong nước.
Như Cục lãnh sự, Bộ Ngoại giao, Cục Hàng không Việt Nam và hãng hàng không Thái Airways.
Tiến hành làm thủ tục đưa 16 công dân Việt Nam về nước trên chuyến bay TG 564 của Thái Airways.
Chuyến bay cất cánh lúc 17 h 30 phút ngày 24 tháng 3 tại sân bay Suvarnabhumi.
Hạ cánh lúc 19 h 30 phút cùng ngày tại sân bay Nội Bài.